Cái tài sản của chủ nhà. Trong các vụ án kể trên, có một đặc điểm chung là địa điểm gây án hầu hết là nhà cao tầng.
Những căn nhà có đầy đủ tiện nghi cũng như các biện pháp phòng kẻ gian đột nhập.
Nhưng kết cục vẫn là duy nhất, mất trộm.